Người phát ngôn Điện Kremlin Dmitry Peskov cho biết.
Moscow vô cùng tiếc khi cảm nhận được mối đe dọa từ phía Phần Lan.
Sau khi quốc gia này dự định ký một thỏa thuận quốc phòng với Mỹ.
Cho phép quân Mỹ hiện diện trên lãnh thổ.
Theo nhà chức trách, giờ đây Phần Lan đã trở thành thành viên NATO.
và cơ sở hạ tầng quân sự của NATO sẽ tiến vào Phần Lan.
Vì vậy, điều đó chắc chắn sẽ trở thành một mối đe dọa đối với Nga.
Trước đó, chính phủ Phần Lan công bố kế hoạch.
Dự kiến ký thỏa thuận hợp tác quốc phòng DCA với Mỹ vào ngày 18 tháng 12.
Báo địa phương Helsingin Sanomat đưa tin.
Theo thỏa thuận, Phần Lan sẽ cấp cho Mỹ quyền tiếp cận 15 căn cứ ở quốc gia Bắc Âu này.
Thỏa thuận nêu rõ, Mỹ cũng sẽ được phép triển khai thiết bị quân sự.
Tiến hành huấn luyện và điều động máy bay, tàu và phương tiện chiến đấu.
Bộ trưởng Quốc phòng Antti Häkkänen cho biết.
Vũ khí hạt nhân không bị loại trừ khỏi DCA.
Song Phần Lan cũng sẽ không hành động để vi phạm đạo luật năng lượng hạt nhân của Phần Lan.
Vốn cấm nhập khẩu và sở hữu vũ khí hạt nhân trên lãnh thổ nước này.